Tổ chức Lương thực và Nông nghiệp Thế giới FAO sẽ tăng cường hỗ trợ Việt Nam về lĩnh vực nông nghiệp.
Đó là khẳng định của ông Jong Habe, trưởng đại diện tổ chức FAO tại Việt Nam.
Trong buổi làm việc với Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Nguyễn Xuân Cường.
Hiện nay FAO đang hỗ trợ Việt Nam với trên 400 dự án về tất cả các lĩnh vực.
Trong đó lĩnh vực nông nghiệp, FAO đã giúp phát triển chiến lược về nông nghiệp.
Thông qua việc cử chuyên gia vào tham gia đoàn đánh giá tổng thể về nông nghiệp.
Và hình thành ý tưởng về dịch vụ hỗ trợ nông nghiệp.
FAO cũng đang hỗ trợ, hợp tác với Việt Nam trong việc xây dựng các hợp tác xã nông nghiệp kiểu mới.
Trung tâm đầu tư của FAO cũng tham gia tích cực vào thiết kế các dự án phát triển nông nghiệp nông thôn.
Ở năm tỉnh phía Bắc.
Chương trình quản lý cây trồng tổng hợp IPM chống sâu bệnh, bảo vệ cây trồng của FAO.
Thực hiện toàn quốc được đánh giá cao vì giúp tăng năng suất, giảm chi phí vật tư.
Và giảm thiểu nguy cơ đối với sức khỏe.
Phát biểu tại buổi làm việc, trưởng đại diện tổ chức FAO tại Việt Nam khẳng định.
Trong kế hoạch 5 năm tới 2017-2022 mà FAO đang xây dựng.
Sẽ tiếp tục dành nhiều ưu tiên cho lĩnh vực nông nghiệp của Việt Nam.
Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Nguyễn Xuân Cường cảm ơn sự giúp đỡ.
Của tổ chức FAO đối với Việt Nam, đặc biệt là lĩnh vực nông nghiệp.
Một lĩnh vực Việt Nam có nhiều lợi thế nhưng cũng đang phải đối mặt với những thách thức lớn.
Từ biến đổi khí hậu, đồng thời đề nghị trong giai đoạn tới.
FAO sẽ tiếp tục có thêm các dự án để giúp nông nghiệp Việt Nam thích ứng.
Với biến đổi khí hậu và phát triển bền vững.